Trong 2 ngày hôm qua và ngày hôm nay, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã tạm dừng chạy một số đoàn tàu do ảnh hưởng của cơn bão số 13.
Tại ga Sài Gòn, ngừng chạy các tàu se 8, se 6, se 4, se 2 chặng Sài Gòn Hà Nội xuất phát ngày 14 tháng 11.
Đối với các tàu xuất phát từ ga Hà Nội, ngành đường sắt ngừng chạy các tàu se 3, se 1 xuất phát ngày 14 tháng 11 và tàu se 7, se 5 xuất phát ngày 15 tháng 11.
Riêng tàu se 7 và se 5 vẫn xuất phát theo kế hoạch tại ga Hà Nội ngày 14 tháng 11.
Hành khách có vé đi tàu hành trình bị tạm ngừng có thể liên hệ nhà ga để trả vé không thu phí.
Ngành đường sắt sẽ liên tục theo dõi tình hình thời tiết để điều chỉnh kế hoạch chạy tàu phù hợp, bảo đảm an toàn.